Tối 11 tháng 10 tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra hội thảo du lịch Daegu mang tên Đêm du lịch Daegu.
Hoạt động này nhằm hướng tới mục tiêu thúc đẩy tăng trưởng du lịch giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Góp phần đa dạng hóa thị trường du lịch nước ngoài.
Mối quan hệ giao lưu du lịch giữa Việt Nam và Hàn Quốc đang ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Hai thành phố Daegu và Đà Nẵng đã thiết lập mối quan hệ hữu nghị từ năm 2004.
Đến nay đã có 4 đường bay thẳng Daegu Đà Nẵng, giúp cho việc đi lại thuận tiện hơn.
Theo thống kê năm 2018, số khách du lịch Việt Nam đến Hàn Quốc đạt khoảng 460.000 người, tăng 39% so với năm 2017.
Ngược lại, số khách du lịch Hàn Quốc đến với Việt Nam đạt tới con số 3,4 triệu người, tăng trưởng tới 42% so với cùng kỳ.
Đêm du lịch Daegu giới thiệu nhiều nội dung về các điểm tham quan ẩm thực, trải nghiệm và mua sắm ở Daegu và các tour du lịch theo mùa.
Chương trình cũng đã có nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc do các nghệ sĩ đến từ thành phố Daegu và Đà Nẵng biểu diễn.